Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ người dân thành phố Hồ Chí Minh xem và cổ vũ cho đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Thi đấu tại hai trận chung kết AFF Suzuki Cup 2018 gặp đội tuyển bóng đá quốc gia Malaysia.
Từ 22 h đến 24 h ngày 11 tháng 12 và ngày 15 tháng 12.
Thành phố Hồ Chí Minh cấm tất cả xe tải nặng lưu thông vào khu vực quận 1, quận 3 và quận 5.
Theo đó, xe tải nặng không được vào hành lang một số tuyến đường khu vực trung tâm.
Như Nguyễn Thị Nhỏ, Nguyễn Chí Thanh, Hùng Vương, Lý Thái Tổ, Điện Biên Phủ, Công trường Dân Chủ.
Lý Chính Thắng, Hai Bà Trưng, Hoàng Sa, Nguyễn Thị Minh Khai, Nguyễn Hữu Cảnh, Tôn Đức Thắng, Võ Văn Kiệt, vân vân.
Trong khung giờ từ 19h30 đến 24h ngày 11 tháng 12 và 15 tháng 12.
Hạn chế tất cả phương tiện taxi, xe dưới 9 chỗ hoạt động thí điểm.
Theo hình thức hợp đồng điện tử vào khu vực trung tâm thành phố.
Ngành giao thông vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra lộ trình thay thế từ nhiều hướng để các phương tiện lưu thông được thuận lợi. Người dân.
Khi tham gia giao thông qua khu vực trên cần chấp hành hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông và hệ thống báo hiệu giao thông.